Tại Sơn La, đồng chí Pani Yathotu, Chủ tịch Quốc hội Lào, đã có buổi gặp mặt các lưu học sinh Lào đang theo học tại tỉnh Sơn La.
Trong công tác đào tạo lưu học sinh, đến nay Sơn La đã tiếp nhận và đào tạo hơn 1.700 người.
Theo học tại các trường đại học, cao đẳng và trung cấp chuyên nghiệp.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu đánh giá cao sự giúp đỡ của Việt Nam.
Nhất là sự hỗ trợ của tỉnh Sơn La, dù trong điều kiện vẫn còn khó khăn nhưng đã có sự giúp đỡ trí tình trí nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội Lào căn dặn lưu học sinh đang theo học tại Việt Nam cần tiếp bước cha anh để xây dựng đất nước.
Đây vừa là nhiệm vụ, vừa là trách nhiệm để xứng đáng là chủ nhân tương lai của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội Lào cũng đề nghị tỉnh Sơn La chú trọng hơn nữa chất lượng lưu học sinh.
Việc cấp học bổng cần tổ chức thi để bảo đảm công bằng.
Công tác đào tạo phải đáp ứng được sự phát triển hiện nay.
Gắn với đặc thù thế mạnh của từng địa phương ở Lào.